Theo báo cáo của Bộ Công an, ngày hôm nay mùng 10 tháng 2, tức ngày mùng 1 Tết Giáp Thìn.
Toàn quốc xảy ra 78 vụ tai nạn giao thông làm chết 35 người, bị thương 66 người.
So với ngày hôm qua chín tháng 2 tăng 7 vụ tai nạn giao thông, tăng 5 người chết, tăng 11 người bị thương.
Trong đó hầu hết các vụ tai nạn giao thông đều xảy ra trên đường bộ.
Cùng ngày, cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra, phát hiện, xử lý 7.469 trường hợp.
Trong đó xử lý 7.466 trường hợp vi phạm giao thông đường bộ, phạt tiền 18 tỷ 782 triệu đồng.
Tạm giữ 211 xe ô tô, 3.661 xe mô tô và 16 phương tiện khác, tước 1.588 giấy phép lái xe các loại.
Riêng vi phạm nồng độ cồn là 2.835 trường hợp, tốc độ 1.720 trường hợp, ma túy 12 trường hợp.
Vào khoảng 23 giờ đêm qua, đêm giao thừa.
Tức ngày 9 tháng 2, tại nhà anh Phạm Văn Ân ở thôn Quy Thiện, xã Phổ Khánh, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Xảy ra vụ nổ pháo độ chế gây thương vong cho ba người trong gia đình.
Thời điểm trên, anh Phạm Văn Ân cùng với con ruột là cháu Phạm Ngọc Lĩnh.
Trong lúc làm quả pháo nổ tự chế ở phía sau bếp nhà thì xảy ra vụ nổ.
Hậu quả anh Ân tử vong trong lúc đi cấp cứu, chị Mai Thị Lời là vợ của anh Ân và cháu Phạm Ngọc Lĩnh bị thương nặng.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng ghi nhận có rất nhiều vật liệu rơi vãi từ vụ nổ để lại.
Và một số chất bột nghi là thuốc nổ chưa sử dụng còn sót lại.
Ngày hôm nay mùng 1 Tết Nguyên đán, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện Long Hồ và công an xã Đồng Phú.
Đã triệt xóa một nhóm đối tượng tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Kiểm tra khu đất chống thuộc ấp Phú Mỹ 1, xã Đồng Phú, huyện Long Hồ.
Lực lượng công an phát hiện có nhiều đối tượng tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Nên lực lượng tiến hành vây bắt và 9 đối tượng có liên quan đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường gồm hai con gà, nhiều cặp cửa sắt, 5 điện thoại di động.
Xe mô tô cùng với số tiền gần 25 triệu đồng.
Hiện nhóm đối tượng đánh bạc trên đã được bàn giao lại cho công an huyện Long Hồ.
Tiếp tục xác minh, xử lý theo quy định.
Khoảng 7.500 khách từ hơn 50 chuyến bay quốc tế.
Và gần 1.000 khách tàu biển từ Trung Quốc đã đến thành phố biển Đà Nẵng.
Trong ngày hôm nay, ngày mùng 1 Tết Nguyên đán.
Mang theo tín hiệu tích cực cho ngành du lịch địa phương.
Trong dịp Tết Nguyên đán năm nay, tổng lượng khách tham quan du lịch Đà Nẵng.
Ước đạt gần 362.000 lượt, tăng 23% so với cùng kỳ năm ngoái.
trong đó khách quốc tế ước đạt một trăm bảy mươi hai lượt khách nội địa ước đạt một trăm chín mươi lượt
năm nay đà nẵng phân đấu đón tám bốn mươi hai triệu lượt khách tăng hơn mười ba tám so với năm ngoái

Là 2,5 triệu lượt.